Tổng thống Palestine Mahmoud Abbas đã hối thúc Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres.
Đẩy mạnh các nỗ lực quốc tế nhằm ngăn chặn hành động của Israel nhằm vào người dân Palestine.
Theo hãng thông tấn Wafa của Palestine, nhà lãnh đạo Palestine đưa ra phát biểu trên khi tiếp điều phối viên.
Đặc biệt của Liên Hợp Quốc về tiến trình hòa bình Trung Đông Tor Wennesland.
Tại văn phòng tổng thống ở Ramallah.
Ông Abbas kêu gọi Tổng thư ký Liên Hợp Quốc tiếp tục nỗ lực cá nhân và tăng cường nỗ lực quốc tế.
Để rút các lực lượng Israel khỏi toàn bộ dải Gaza và không chiếm một tấc đất nào của người Palestine.
Tổng thống Abbas đề nghị tăng cường viện trợ nhân đạo, vật tư cứu trợ và nơi trú ẩn cho người dân Palestine.
Đồng thời nhấn mạnh tầm quan trọng của việc trao cho nhà nước Palestine quy chế thành viên chính thức của Liên Hợp Quốc.
Thông qua quyết định của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Trong khi đó, Tổng thống Ai Cập Abdel Fattah al-Sisi ngày 4 tháng 2 đã nhấn mạnh sự cần thiết.
Phải tiếp tục thúc đẩy giải pháp hai nhà nước, coi đây là nền tảng cho giải pháp toàn diện về vấn đề Palestine.
Cũng như khôi phục an ninh và ổn định ở Trung Đông.
Thượng viện Mỹ vừa công bố dự luật ngân sách 118 tỷ đô la Mỹ, trong đó có hơn 60 tỷ đô la Mỹ viện trợ cho Ukraine.
Nhưng triển vọng phê duyệt vẫn chưa rõ ràng.
Dự luật ngân sách được Thượng viện Mỹ công bố sẽ dành 20,23 tỷ đô la Mỹ.
Cho siết chặt an ninh biên giới, 60 tỷ đô la Mỹ viện trợ Ukraine, 14,1 tỷ đô la Mỹ hỗ trợ an ninh cho Israel.
Tỷ đô la Mỹ cho Bộ Tư lệnh Trung tâm thuộc quân đội Mỹ và các hoạt động tại Biển Đỏ.
Tỷ đô la Mỹ sẽ được chi cho hỗ trợ các đối tác của Washington tại Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương.
Cùng với 10 tỷ đô la Mỹ dành để cung cấp viện trợ nhân đạo cho dân thường ở dải Gaza, bờ Tây và Ukraine.
Lãnh đạo phe đa số tại Thượng viện Mỹ Chuck Schumer cho biết dự luật sẽ được đưa ra bỏ phiếu trong 2 ngày tới.
Nhưng đang gặp phải sự phản đối từ các nghị sĩ của cả hai đảng.
Tổng thống Mỹ Joe Biden khẳng định ủng hộ mạnh mẽ dự luật này và kêu gọi Quốc hội nhanh chóng thông qua thỏa thuận ngân sách.
Để ông ký ban hành thành luật.
Những người ủng hộ đảng đối lập và cảnh sát Senegal ngày hôm qua đã đụng độ ở thủ đô Dakar sau khi tổng thống nước này.
Macky Sall đã tuyên bố hoãn vô thời hạn cuộc bầu cử tổng thống vốn dự kiến diễn ra vào ngày 25 tháng 2.
Trước lời kêu gọi của một số ứng cử viên đối lập.
Hàng trăm người ở mọi lứa tuổi mang theo cờ Senegal hoặc mặc áo đội tuyển bóng đá quốc gia đã tụ tập biểu tình tại một trong các tuyến đường chính.
Cảnh sát đã buộc phải sử dụng hơi cay và truy đuổi những người biểu tình, trong khi một số người đáp trả bằng cách ném đá.
Tổng thống Macky Sall hôm 3 tháng 2 đã bất ngờ tuyên bố hoãn vô thời hạn cuộc bầu cử tổng thống.
Cho hay ông buộc phải can thiệp vì tranh chấp giữa Quốc hội và Tòa án Hiến pháp về việc từ chối các ứng cử viên.
Cơ quan lập pháp Senegal hiện đang điều tra hai thẩm phán của Hội đồng Hiến pháp bị nghi ngờ về tính liêm chính trong quá trình bầu cử.
Theo luật pháp Senegal, phải có ít nhất 80 ngày kể từ khi công bố sắc lệnh ấn định ngày bầu cử cho đến ngày bầu cử.
Do đó, cuộc bỏ phiếu sớm nhất có thể được tổ chức là vào cuối tháng.
Trong khi đó, các ứng cử viên tổng thống cho hay họ sẽ khởi động chiến dịch tranh cử vào ngày 4 tháng 2, bất chấp lệnh hoãn chính thức.
Và hôm nay thì các điểm bỏ phiếu ở El Salvador đã bắt đầu mở cửa đón cử tri đi bỏ phiếu.
Bầu tổng thống. Đây là lần đầu tiên kể từ năm 1992, cử tri El Salvador đi bỏ phiếu trong tình trạng khẩn cấp được áp đặt trong khuôn khổ cuộc trấn áp các băng đảng của Tổng thống Nayib Bukele.
Người dân El Salvador ở nước ngoài có thể bỏ phiếu bầu trực tiếp tại các lãnh sự quán ở 30 quốc gia trên thế giới, trong khi hình thức bỏ phiếu trực tuyến cũng được áp dụng song song.
Hiện có 6 ứng cử viên tham gia tranh cử vị trí tổng thống, trong đó ông Najib Bukele thuộc đảng Tư tưởng mới được đánh giá là ứng cử viên sáng giá nhất cho chiếc ghế tổng thống.
Và nếu thắng cử, ông Bukele sẽ là tổng thống đầu tiên tại El Salvador đắc cử nhiệm kỳ thứ hai.
Ngoài tham gia bỏ phiếu bầu tổng thống và các phó tổng thống, cử tri El Salvador cũng tham gia bỏ phiếu bầu các thành viên của Quốc hội.
Chọn ra 60 người ưu tú nhất đảm nhiệm vị trí nghị sĩ quốc hội tại quốc gia có trình độ phát triển kinh tế xã hội cao nhất khu vực Trung Mỹ này.
sau cải xuất phph intervene của wenn idinho tổng thống sau khi a f bpp cao trộm của essentially nguyen chi nguyen cay ngan

Sau khi chính phủ nước này có thêm nhượng bộ thì nông dân Bỉ, Hà Lan lại chặn các cửa khẩu biên giới đường cao tốc.
Tại Bỉ thì hơn 1.000 máy kéo chặn các đường phố của khu nghị viện châu Âu.
Trong khi hội nghị thượng đỉnh bất thường của các nhà lãnh đạo Liên minh châu Âu EU về ngân sách đang diễn ra.
Tương tự, nhiều nước EU khác như là Italia, Hy Lạp, Tây Ban Nha cũng đang chứng kiến các cuộc biểu tình ngày một rầm rộ của nông dân.
Các nhà phân tích nhận định khủng hoảng từ các cuộc biểu tình không chỉ làm gián đoạn cơ cấu nông nghiệp của khu vực.
Mà còn làm xáo trộn ngành vận tải chịu trách nhiệm vận chuyển nhiều loại hàng hóa khác nhau.
Gây ra hậu quả nghiêm trọng đối với lĩnh vực thương mại và sản xuất.
Hệ quả là làm gián đoạn chuỗi cung ứng tổng thể và ảnh hưởng đến nền kinh tế của EU nói chung.
Tổng thống Chile Gabriel Boric đã tuyên bố 2 ngày quốc tang để tưởng niệm các nạn nhân của thảm họa cháy rừng.
Tại thành phố Valparaiso và các khu vực lân cận. Thảm họa này đến nay đã cướp đi sinh mạng của ít nhất 64 người, theo thống kê chính thức.
Tổng thống Chile nhấn mạnh đây là thảm kịch đau thương nhất mà nước này từng trải qua kể từ trận động đất vào năm 2000.
Đồng thời chỉ rõ nhiệm vụ cấp bách nhất hiện nay là thu thập và xác định danh tính các thi thể nạn nhân. Quiero comunicarles que he decretado duelo nacional por 2 días.
Ông cũng thừa nhận con số thiệt mạng có thể sẽ còn gia tăng đáng kể, trong khi hàng trăm người còn mất tích. Tarde mañana, lunes 5 de febrero.
Bên cạnh thương vong về người, đợt cháy rừng cũng đã phá hủy hơn 3.000 ngôi nhà và công trình xây dựng tại Valparaiso.
Hiện giới chức Chile vẫn duy trì lệnh giới nghiêm tại 5 quận huyện bị ảnh hưởng nặng nề nhất để tạo điều kiện cho công tác dập lửa.
Cứu hộ người dân cũng như ngăn ngừa các hành vi tội phạm có thể bùng phát.
Bão tuyết kèm theo mưa băng không ngớt những ngày qua đang khiến cho nhiều tuyến đường cao tốc và đường sắt ở Trung Quốc rơi vào tình trạng tê liệt.
Hàng triệu người dân về quê dịp Tết Nguyên đán đã bị mắc kẹt và cơ quan khí tượng quốc gia Trung Quốc đã phát cảnh báo bão tuyết ở mức màu cam, mức cảnh báo nghiêm trọng thứ ba.
Nhiều tỉnh ở miền Trung và miền Đông của Trung Quốc đang phải hứng chịu thời tiết cực đoan kéo dài nhiều ngày liền, trong đó khu vực Hồ Bắc, Hồ Nam, Trùng Khánh và An Huy chịu ảnh hưởng nặng nề nhất.
Bộ Giao thông Vận tải Trung Quốc xác nhận có 56 tuyến đường cao tốc ở 9 tỉnh thành đã tạm thời ngừng hoạt động do bão tuyết.
Văn phòng đường sắt Thượng Hải phải tạm dừng 39 chuyến tàu cao tốc khởi hành vào ngày 3 và ngày 4 tháng 2 do tuyết rơi dày đặc.
Trong khi đó, văn phòng đường sắt Vũ Hán cũng thông báo trên mạng xã hội rằng họ đã đình chỉ ít nhất là 80 chuyến tàu với lý do tương tự.
Đợt bão tuyết xảy ra trong bối cảnh hàng trăm triệu người dân Trung Quốc đang trở về quê để ăn mừng Tết Nguyên đán.
Tập đoàn Đường sắt Nhà nước Trung Quốc cho biết có khoảng 13 triệu người dân di chuyển bằng đường sắt chỉ tính riêng trong ngày 3 tháng 2.
Nhằm giảm ô nhiễm khói bụi và hạn chế phương tiện cỡ lớn di chuyển trong thành phố, thì nhà chức trách thủ đô Paris của Pháp mới đây đã đưa ra đề xuất.
Các dòng xe SUV sẽ phải trả phí đậu xe cao hơn so với ô tô cỡ nhỏ và giải pháp được xác định là hợp lý trong bối cảnh các trung tâm đô thị thiếu không gian đỗ xe trầm trọng.
Tuy nhiên vẫn nhận không ít quan điểm trái chiều.
Chính vì thế mà trong cuối tuần qua thì người dân ở thủ đô Paris của Pháp đã tham gia vào các cuộc trưng cầu ý dân về việc thành phố này có nên tăng phí đỗ xe đối với các loại xe SUV cỡ lớn hay không.
Cuộc trưng cầu diễn ra trong bối cảnh Paris đang nỗ lực thúc đẩy kế hoạch kéo dài nhiều năm để trở thành thành phố hoàn toàn thân thiện với xe đạp.
Theo đề xuất của chính quyền thành phố, Paris sẽ tăng gấp 3 lần phí đỗ xe có trọng tải từ 1,6 tấn trở lên, lên mức 18 euro một giờ.
Mức phí này cũng áp dụng với các loại xe điện có tải trọng từ
Tuy nhiên, đề xuất này đang vấp phải sự phản đối của các tài xế trong bối cảnh các loại xe SUV đang ngày càng phổ biến hơn tại thủ đô Paris, đặc biệt là đối với các gia đình. Non, ça me dérange pas.
Xe SUV không ảnh hưởng gì tới tôi cả, nó cũng không chiếm quá nhiều không gian so với các loại xe khác. Chúng tôi đỗ xe đúng nơi quy định và tôi cho rằng đây là quyền lợi mọi người dân cần phải được hưởng.
Chúng tôi cần một chiếc xe rộng rãi mới có thể chở được cả gia đình.
Nhưng nếu một ngày đỗ xe mà phí lên tới 220 euro thì chúng tôi không thể chi trả nổi.
Tôi đã trông xe ở đây 25 năm và tôi khá buồn khi những chỗ đỗ xe ngày càng bị thu hẹp và tôi không ủng hộ việc tăng phí trông giữ xe.
Các đường phố ở Paris đang thay đổi theo hướng thân thiện hơn với xe đạp.
Kể từ năm 2020, thành phố này đã làm 84 km đường dành cho xe đạp, trong khi lượng người sử dụng phương tiện này cũng tăng 71%.
Cách đây một năm, người dân Paris cũng bỏ phiếu ủng hộ cấm dùng xe scooter điện.
Thưa quý vị, trước tình trạng tỷ lệ mắc bệnh tim trong cộng đồng người Australia gốc Phi tăng cao.
Các chuyên gia tim mạch ở thành phố Adelaide vừa qua cho biết cần phải thực hiện nhiều nghiên cứu hơn nữa về vấn đề này.
Và lời kêu gọi này thì trùng hợp với sáng kiến y tế quốc gia mới đây nhằm tăng số lượng người Australia gốc Phi tham gia nghiên cứu lâm sàng.
Để cho các nhà nghiên cứu có thể tìm ra biện pháp hạn chế tỷ lệ mắc bệnh tim trong cộng đồng và nâng cao sức khỏe của người dân.
dân.
Nội dung này cũng sẽ khép lại bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã đồng hành với tôi trong những phút vừa rồi.
Từng là một người rất năng động, nhưng thời gian gần đây, chị Jane Chimungeni Brassington cảm thấy việc tập thể dục mỗi ngày trở nên khó nhọc hơn.
Tháng 4 năm ngoái, chị bắt đầu cảm thấy đau nhói ở ngực và phải đi khám.
Tôi nhận ra rằng tôi thực sự không thể tiếp tục các hoạt động thể chất như trước đây và tôi rất dễ mệt mỏi.
nhưng tôi phải nghĩ rằng
Giải lao rất nhiều ngay cả khi đang làm việc.
Và chị không phải là người gốc Phi duy nhất gặp phải những vấn đề sức khỏe như vậy.
Các bác sĩ nói rằng tôi đã bị một vài cơn đau tim nhỏ và họ sẽ giữ tôi ở bệnh viện cho đến khi biết tim tôi có ổn không. Họ cần làm thêm các xét nghiệm.
Các bác sĩ tim mạch cho biết, hiện tượng chị Jane gặp phải là một trong những ví dụ về xu hướng bệnh tim phổ biến.
Mà cộng đồng người Australia gốc Phi đang phải đối mặt.
Những gì tôi đã ghi nhận ở các bệnh nhân Australia gốc Phi mà tôi từng tiếp xúc dường như là mức độ nghiêm trọng hơn của bệnh tim.
Và sự đau đớn lớn hơn so với các cộng đồng khác nếu họ không may mắc bệnh này.
Tuy nhiên, theo các bác sĩ, hiện chưa có đầy đủ nghiên cứu được thực hiện về sức khỏe tim mạch của người Australia gốc Phi.
đó là lý do tại sao các chuyên gia tim mạch của thầy jane
Các chuyên gia tim mạch của thành phố Adelaide đã tạo ra sáng kiến đầu tiên của Australia về sức khỏe tim mạch dành cho người Australia gốc Phi.
Tôi cảm thấy rằng nếu chúng ta bắt đầu sáng kiến bằng giáo dục sức khỏe đơn giản, các buổi nói chuyện, sự kiện cộng đồng và những thứ khác.
Thì điều đó sẽ giúp nâng cao nhận thức của cộng đồng người châu Phi ở Australia về bệnh tim mạch.
Ngoài giúp nâng cao nhận thức, các chuyên gia trong lĩnh vực nghiên cứu tim mạch cũng cho biết.
Sáng kiến này có thể giúp điều trị tốt hơn cho bệnh nhân Australia gốc Phi.
Ví dụ, chúng tôi biết rằng trong số những người da đen ở Mỹ đến từ Tây Phi.
Họ nhạy cảm hơn với muối, chẳng hạn như dễ bị tăng huyết áp và đột quỵ hơn.
Điều đó thực sự cần được nghiên cứu và tìm hiểu rõ hơn.
Chính phủ liên bang đã cung cấp 6,2 triệu đô la Australia để tài trợ cho một kế hoạch hành động quốc gia nhằm ngăn ngừa bệnh tim mạch.
Chính phủ cũng cho biết.
Họ quan tâm đến bất kỳ dữ liệu mới nào liên quan đến bệnh tim trong cộng đồng người Australia gốc Phi.